Gần đây, tình trạng giao thông trên tuyến vành đai 3 diễn ra phức tạp, nhiều nhà xe ngang nhiên dừng đỗ đón trả khách bất chấp nguy hiểm cho các phương tiện qua lại.
Tình trạng này đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an toàn giao thông, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tuyến đường cao tốc trên cao từ khu vực Pháp Vân, quận Hoàng Mai đến đoạn tiếp nối cầu vượt Mai Dịch, quận Cầu Giấy có nhiều đường dẫn lên xuống với đường Nguyễn Xiển, Khuất Duy Tiến và Phạm Hùng.
Lợi dụng các điểm lên xuống này, nhiều tài xế xe khách đã dừng đỗ đón trả khách không đúng với quy định.
Ghi nhận tại đường vành đai 3 trên cao, chỉ trong khoảng một tiếng đồng hồ có thể dễ dàng bắt gặp hàng chục hành vi vi phạm giao thông.
Người dân thì tập trung ngồi ngay bên vệ đường để đón xe khách. Đáng nói hơn, không chỉ có xe khách mà các loại hình dịch vụ khác cũng theo đây mà mở ra.
Thậm chí còn dừng đỗ giữa đường, treo kéo, gây nguy hiểm đến tính mạng cho bản thân.
Biết nhưng mà tôi tiện từ sân bay về nên đỗ trên đây xong đợi thằng em nó ở dưới đường nó lên mà nó lên lâu quá không may bị các anh bắt.
Tiềm ẩn về cái nguy hiểm khi các cái xe mà cố tình đi chậm, mà chẳng hạn như là người ta biết ở dưới có lực lượng cảnh sát.
Hoặc người ta biết ở dưới người ta trả tít từ cái đoạn đường trên để cái người dân đi bộ xuống rất là nguy hiểm.
Mà cái lỗi vi phạm cả người dân đi trên đường cao tốc nó cũng có mức vi phạm phạt. Đấy.
Phương án để xử lý chẳng hạn như bố trí một tổ tuần tra lúc nào cũng sử dụng xe phân khối lớn, bật đèn quay.
Và tích cực tuần tra ở trên tuyến đường vành đai 3.
Mục đích là xử lý đối với những cái trường hợp mà xe khách vì cái lợi nhuận mà người ta bất chấp cái sự an nguy.
Cũng như là bất chấp cái sự trật tự an toàn giao thông mà cố tình đi chậm để cho khách lên xuống.
Theo lực lượng cảnh sát giao thông, dù mức phạt đối với người điều khiển xe ô tô thực hiện hành vi đón trả hành khách.
Trên đường cao tốc lên đến 6 triệu đồng. Thế nhưng hình như vẫn chưa đủ sức răn đe nên tình trạng vi phạm vẫn diễn ra phổ biến.
Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tổ chức ghi hình các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Để phạt nguội, ngăn chặn triệt để vi phạm.
Tuy nhiên, để bảo vệ tính mạng cho chính mình, điều quan trọng nhất là người dân nên từ bỏ thói quen tiện đâu bắt xe khách ở đấy.